Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin khởi tố đối tượng tạt xăng phóng hỏa giết người xảy ra tại Vĩnh Long.
Sau khi vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Hoài Thương sinh năm 1996.
Trú tại xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi giết người.
Đáng chú ý, nạn nhân trong vụ việc là mẹ kế và em trai cùng cha khác mẹ của Thương.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, Thương là con riêng của chồng bà Nguyễn Thị Thanh Nhừng.
Sinh năm 1975, chú xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Khoảng 20 h ngày 28 tháng 8, sau khi nhậu xong, Thương nhớ lại mâu thuẫn với bà Nhừng.
Nên đã nảy sinh ý định giết chết bà Nhừng.
Sau đó Thương điều khiển xe máy đến cửa hàng tạp hóa mua 3 lít xăng mang về nhà.
Thấy bà Nhừng và Trương Hoài Thanh là em trai cùng cha khác mẹ với Thương đang ngủ trên giường.
Thương đã lấy xăng tạt vào người bà Nhừng và Thanh.
Đồng thời châm lửa làm bà Nhừng và Thanh bị cháy toàn thân.
Hậu quả bà Nhưng tử vong, còn Thanh đang điều trị tại Bệnh viện Nhi đồng tp hcm.
Và hiện tình trạng sức khỏe đang nguy kịch.
Riêng đối tượng Trương Hoài Thương sau khi gây án đã bỏ trốn.
Cho đến ngày 30 tháng 8, Thương đến công an thị xã Bình Minh đầu thú.
Và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.